Nhằm khơi dậy niềm tự hào, giáo dục đạo đức cách mạng, lối sống văn hóa của cán bộ chiến sĩ trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cổ vũ động viên cán bộ, chiến sĩ phát huy truyền thống, nêu cao tinh thần trách nhiệm phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Ban quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò đã phối hợp cùng Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu các cơ quan ngoại giao tổ chức chương trình giao lưu với nhân chứng lịch sử viết tiếp khúc quân hành.
Tại chương trình, các đồng chí lãnh đạo, chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu các cơ quan ngoại giao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an được gặp gỡ.
Giao lưu trực tiếp với Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương, lão thành cách mạng, nguyên tư lệnh kiêm chính ủy Bộ Tư lệnh Quân tình nguyện Việt Nam tại Lào.
Và anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Minh, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Viện trưởng Viện Khoa học và Chiến lược Bộ Công an.
Hai nhân chứng trong chương trình đã đưa khán giả quay trở lại ký ức về thời thanh xuân hào hùng với những câu chuyện gắn với dấu ấn của họ trên khắp các chiến trường suốt hai cuộc kháng chiến trường kỳ của đất nước.
Có thể nói, chương trình giao lưu viết tiếp khúc quân hành đã góp phần bồi đắp nhận thức, nâng cao tinh thần trách nhiệm để thế hệ trẻ tiếp tục phát huy truyền thống của thế hệ tiền bối đi trước.
Tuyệt đối trung thành với lý tưởng của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn, đoàn kết một lòng, vượt qua gian khó, tích cực đóng góp trí tuệ, công sức, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam hòa bình và phát triển.